Tỉnh An Giang bắt giữ và di lý từ thành phố Cần Thơ về tới địa phương. Ngày 23 tháng 2 năm 2022, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Long Xuyên ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can và ra lệnh bắt bị can để tạm giam đối với Đoàn Văn Ân về tội mua bán ma túy, nhưng Ân đã bỏ trốn khỏi địa phương. Đến ngày 15 tháng 4 năm 2022, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Long Xuyên ra quyết định truy nã nguy hiểm đối với Ân về tội tàng trữ trái phép chất ma túy.
Sau thời gian lẩn trốn ở nhiều nơi, trưa ngày 6 tháng 5, Ân bị bắt giữ khi về thăm vợ tại xã Vĩnh Trinh, huyện Vĩnh Thạnh, thành phố Cần Thơ.
Một đường dây đánh bạc và tổ chức đánh bạc quy mô lớn vừa bị phòng cảnh sát hình sự công an Hà Nam triệt phá.
Bốn đối tượng đã bị bắt giữ.
Các đối tượng gồm Trần Văn Duy.
Trần Ngọc Du, Trần Thị Huế và Vũ Văn Sáng cùng chú tại huyện Lý Nhân.
Với phương thức thủ đoạn gửi số lô số đề qua tin nhắn SMS, Zalo, các đối tượng đã tổ chức đánh bạc với số tiền lên tới gần 100 triệu đồng một ngày.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an Hà Nam đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với Trần Văn Duy về tội đánh bạc, tội tổ chức đánh bạc.
Các đối tượng còn lại bị khởi tố về tội đánh bạc.
Bản tin tiếp tục với những thông tin về truy nã tội phạm.
Và những thông tin này cũng sẽ khép lại bản tin nhanh của chúng tôi sáng nay. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Kính chào quý.
Và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã. Thưa quý vị và các bạn, Văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh.

tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để đảm bảo an toàn

Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng. Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để đảm bảo an toàn. Đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý. Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan.